Lễ khởi động dự án hỗ trợ kỹ thuật tạo thuận lợi thương mại được Bộ Tài chính và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
gọi tắt là USAID phối hợp tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về cơ chế một cửa quốc gia, một cửa ASEAN.
Và tạo thuận lợi thương mại đã tới dự và phát biểu, cùng dự có ông Daniel Kritenbrink.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hợp chúng quốc Hoa Kỳ tại Việt Nam và các lãnh đạo các bộ ngành liên quan.
Dự án hỗ trợ kỹ thuật tạo thuận lợi thương mại sẽ thực hiện trong 5 năm với mục tiêu cải cách.
Chuẩn hóa, hài hòa, đơn giản hóa các thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập khẩu.
Phù hợp với các chuẩn mực quốc tế nhằm thực hiện Hiệp định tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, TFA.
Và chủ trương của chính phủ về cải cách công tác kiểm tra chuyên ngành đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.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
Hoa Kỳ cũng cam kết thúc đẩy thương mại công bằng, bình đẳng, hướng tới môi trường kinh doanh thuận lợi.
Cắt giảm thủ tục hành chính, tạo ra điều kiện tối ưu nhất cho tăng trưởng bền vững, bao trùm của Việt Nam.
Trên bình diện quốc gia, chính phủ Việt Nam đã quyết liệt chỉ đạo, triển khai nhiều biện pháp cụ thể.
Nhằm tạo dựng môi trường kinh doanh minh bạch, bình đẳng cho cộng đồng doanh nghiệp.
Nỗ lực thực hiện khâu đột phá chiến lược về thể chế.
Mà trọng tâm là cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Chính phủ Việt Nam luôn rất coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ.
Mong muốn tiếp tục phát triển quan hệ đối tác toàn diện với Hoa Kỳ trên cơ sở.
Cùng có lợi, mang lại tăng trưởng việc làm cho người dân và doanh nghiệp hai nước.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Trong đó, thành công của hợp tác kinh tế thương mại đầu tư là động lực thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Tôi tin tưởng rằng các hoạt động triển khai dự án là cầu nối để tăng cường quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Dự án hỗ trợ kỹ thuật tạo thuận lợi thương mại.
Do USAID tài trợ được chính phủ xác định là hết sức thiết thực, đúng thời điểm và rất cần thiết.
Nhằm hỗ trợ triển khai thực hiện hiệp định tạo thuận lợi thương mại của Tổ chức Thương mại Thế giới nói riêng.
Và các nỗ lực tạo thuận lợi thương mại nói chung của Việt Nam.